Phát triển Nông thôn cho biết, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 3 năm 2018 ước đạt 3,3 tỷ đô la Mỹ, đưa tổng giá trị xuất khẩu 3 tháng đầu năm 2019 đạt 8,8 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,9% so với cùng kỳ năm 2018. Cụ thể, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt 4,2 tỷ đô la, giảm 13,4%. Giá trị xuất khẩu thủy sản ước đạt 1,8 tỷ đô la, tăng 0,5%. Giá trị xuất khẩu chăn nuôi ước đạt 0,13 tỷ đô la, tăng 1,4%. Giá trị xuất khẩu các mặt hàng lâm sản chính ước đạt 2,4 tỷ đô la, tăng 16,5%. Trong khi đó, giá trị nhập khẩu nông lâm thủy sản tháng 3 năm 2019 ước đạt 2,55 tỷ đô la, đưa tổng giá trị nhập khẩu 3 tháng đầu năm đạt 7,25 tỷ đô la, giảm 20,1% so với cùng kỳ năm 2018. Trong đó, giá trị nhập khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản chính ước đạt 5,92 tỷ đô la, giảm 1,4% so với cùng kỳ năm 2018. Ước giá trị nhập khẩu chăn nuôi tháng 3 năm 2019 đạt 243 triệu đô la, đưa giá trị nhập khẩu chăn nuôi 3 tháng đầu năm đạt 668 triệu đô la, tăng 14,3% so với năm 2018. Khối lượng xuất khẩu cao su tháng 3 năm 2019 ước đạt trên 110.000 tấn với giá trị đạt 155 triệu đô la Mỹ, đưa khối lượng xuất khẩu cao su 3 tháng đầu năm 2019 đạt gần 350.000 tấn, trị giá trên 460 triệu đô la Mỹ, tăng 32,8% về khối lượng và tăng 18,5% về giá trị so với cùng kỳ năm 2018. Khối lượng nhập khẩu cao su trong tháng 3 năm 2019 ước đạt 59.000 tấn với giá trị đạt 104 triệu đô la, đưa tổng khối lượng và giá trị cao su nhập khẩu 3 tháng đầu năm đạt 161.000 tấn với giá trị 277 triệu đô la, tăng 6,4% về khối lượng và tăng 3,2% về giá trị so với cùng kỳ năm 2018. Trong năm 2019,

Trong đó xử phạt 9 cá nhân có hành vi thao túng, tạo cung cầu giả, buộc cải chính thông tin đối với 3 trường hợp báo cáo không chính xác hoặc công bố thông tin sai lệch, buộc từ bỏ quyền biểu quyết đối với một trường hợp vi phạm chào mua công khai.

trong đó sự phạt chính cá nhân có hành vi thao túng tạo khung cầu giả buộc từ bỏ quyền biểu quyết đối với một trường hợp vi phạm trào mùa công tạo khung cầu giả buộc từ bỏ quyền biểu quyết đối với một trường hợp vi phạm trào mùa công
Đặc biệt là sự tham gia của nhiều hãng năng lượng lớn như Growatt USA, Vsun, Alternative Energy.
Cùng với các gian trưng bày sản phẩm về năng lượng, trong khuôn khổ của triển lãm còn có các buổi hội thảo với sự tham gia của khoảng 3.000 chuyên gia sẽ chia sẻ những công nghệ mới nhất trong ngành năng lượng ở nhiều chủ đề khác nhau như tăng độ bền nhiệt cho pin mặt trời, điện mặt trời áp mái, người trong cuộc nói gì.
Nghiên cứu mô hình sạc năng lượng cho xe điện và bố trí mô hình trên đường.
Phục vụ cho khách du lịch tại Đà Nẵng.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 4 tháng 4 năm 2000.
Để đáp ứng tốt hơn nguồn lao động có tay nghề, có thể làm việc ngay sau khi ra trường, nhiều trường trung cấp cao đẳng sau khi chuyển sang Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quản lý đã có sự đổi mới trong phương pháp đào tạo.
Thời gian thực hành chiếm 70% khối lượng chương trình học, đồng thời tăng cường sự tham gia của doanh nghiệp trong công tác đào tạo.
Nhằm giúp cho học sinh tiếp cận được yêu cầu làm nghề thực tế của thị trường lao động.
Thầy Lê Ngọc Quế là giáo viên bộ môn điện thuộc khoa điện tử điện lạnh, trường Cao đẳng nghề Công nghiệp Thanh Hóa.
Vốn là một kỹ sư điện từng làm tại doanh nghiệp lâu năm, kinh nghiệm làm việc với doanh nghiệp đã giúp thầy rất nhiều trong việc truyền đạt kỹ năng thực tế cho học sinh.
Đối với là những người mà đã đi tham gia các doanh nghiệp, có làm ở ngoài các doanh nghiệp.
Thì khi mà vào dạy các em.
Thì về cái thực hành, cái hướng dẫn các em thì là các thầy nắm bắt được và hướng dẫn các em là sẽ tốt hơn.
Cô Nguyễn Thị Minh, công tác tại khoa điện, trường Cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng.
Cũng từng công tác tại doanh nghiệp, sau đó về trường giảng dạy môn thực hành điện cho học sinh.
Khi mà đi ra ngoài doanh nghiệp thì tôi thấy rằng là thị trường bây giờ đang cần cái gì.
Thì tôi về tôi sẽ đào tạo cho học sinh những cái hướng theo những cái hướng mà doanh nghiệp cần.
Đưa giáo viên từ doanh nghiệp và đào tạo họ theo chuẩn nhà giáo lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Đang là xu hướng được nhiều cơ sở giáo dục nghề nghiệp thực hiện.
Điều này giúp việc đào tạo học sinh đi vào thực chất thực tế.
Bên cạnh đó, các trường còn chủ động hợp tác với doanh nghiệp trong công tác đào tạo.
Thực hành, đưa sinh viên đi thực tập tại doanh nghiệp từ 3 đến 6 tháng một năm.
Trong nhiều năm qua thì nhà trường và trung tâm đã hợp tác với trên 50 doanh nghiệp.
Trong tỉnh và ngoài tỉnh và có cả những tập đoàn kinh tế của nước ngoài tại Việt Nam.
Thế thì hơn 50 doanh nghiệp này có nhu cầu tiếp nhận học sinh sinh viên của trường đến thực tập.
Cũng như là học sinh sinh viên sau khi tốt nghiệp ra trường lên đến 4-5 nghìn vị trí việc làm một năm.
Doanh nghiệp hợp tác với các trường nghề trong đào tạo học sinh cũng là một cuộc khảo nghiệm.
Lựa chọn các lao động phù hợp cho chính doanh nghiệp, tránh lãng phí cho công tác đào tạo lại sau này.
Đây cũng là quan hệ hợp tác có lợi cho cả nhà nước, nhà trường, doanh nghiệp.
Đã được đưa vào thông tư số 29 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Quy định về liên kết tổ chức thực hiện chương trình đào tạo.
Tuy nhiên, để tăng cường trách nhiệm của doanh nghiệp trong đào tạo nguồn lao động quốc gia.
Nhà nước cần có cơ chế chính sách vĩ mô và cơ chế giám sát đối với cả nhà trường và doanh nghiệp về lĩnh vực nêu trên.
Từ đầu tháng 4, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai chương trình.
Bình ổn thị trường phục vụ mùa khai giảng năm học mới 2019-2020.
Chương trình bình ổn sẽ kéo dài đến hết tháng 10 năm nay.
Theo đó, các mặt hàng phục vụ mùa khai giảng gồm tập vở, cặp, ba lô, túi xách, đồng phục học sinh, giày các loại.
Lượng hàng bình ổn thị trường chiếm từ 35% đến 50% nhu cầu tiêu dùng của học sinh.
Sinh viên trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh năm học 2019.
Thành phố yêu cầu đối với các mặt hàng phục vụ mùa khai giảng.
Giá bình ổn đảm bảo thấp hơn giá thị trường của sản phẩm cùng quy cách.
Chủng loại, chất lượng tại thời điểm đăng ký giá ít nhất từ 10 đến 15%.
Thời gian thực hiện chương trình bình ổn bắt đầu từ ngày 1 tháng 4.
Cao điểm cung ứng các mặt hàng phục vụ mùa khai giảng từ ngày 1 tháng 5 đến hết tháng 10 năm 2019.
Tiếp theo chương trình, phát hiện vụ đổ trộm chất thải công nghiệp quy mô lớn tại Đồng Nai.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới tại tỉnh Gia Lai.
Công ty Điện lực Gia Lai đã không ngừng nỗ lực đưa điện về 100% các làng, xã, thôn buôn.
Vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Như vậy, cho đến nay, Gia Lai đã hoàn thành tiêu chí điện theo Bộ Tiêu chí Quốc gia.
về xã nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Những ngày này người dân tại làng Héc, xã Chư A Thai, huyện Phú Thiện.
Đang hân hoan khi về nhà mới với những ngôi nhà sàn sạch đẹp.
Điện sáng rực con đường bê tông thẳng tắp.
Hiện làng Héc có 103 hộ dân, trong đó có 13 căn nhà được di rời.
Từ trên núi Trang Leng về định cư tại làng. Nói chung ở trong làng thay đổi cũng rất nhiều, nhất là từ cái nhỏ nhỏ nhất là từ tivi này, quạt này, nói chung.
Sử dụng điện, điện lực hết toàn bộ. Ví dụ người ta bơm nước này, quay nước này, sử dụng trong gia đình á.
Nói chung trong gia đình tôi thấy là từ điện rất thuận lợi nhiều.
Thuận lợi nhiều cho bà con.
Tôi là muốn nhà nước phải quan tâm.
Sau này là một số gia đình còn dùng một cái đồng hồ điện á.
Sau này phải tách hết từng hộ.
Gia đình theo tôi mong muốn ngành điện làm tốt hơn nữa.
Để mở rộng lưới điện đến các vùng nông thôn.
Nhất là vùng sâu vùng xa.
Thời gian qua, điện lực Chư Păng cũng đã triển khai hàng loạt các công trình.
Dự án điện cho thôn, buôn chưa có điện.
Trước nhu cầu bức thiết người dân.
Công ty Điện lực Gia Lai đã đầu tư gần 1 tỷ đồng.
Để xây dựng mới 1,24 km đường dây 22 kV.
Gần 1 km đường dây hạ áp và một trạm biến áp 50 kVA.
Mang điện đến phục vụ sản xuất và sinh hoạt cho bà con. Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục sẽ đưa điện qua các cái dự án hoặc các cái chương trình đầu.
Xây dựng lưới điện của tỉnh để đảm bảo đến đưa đến những vùng sâu vùng xa nhất của các vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Với những đóng góp của ngành điện để chung sức xây dựng nông thôn mới.
Người dân được sử dụng điện lưới quốc gia.
Ngành điện đã góp phần nâng cao cuộc sống của người dân.
Góp phần làm thay đổi bộ mặt vùng nông thôn.
Và thúc đẩy xây dựng nông thôn mới.
Theo chủ trương của chính phủ.
Góp phần làm thay đổi diện mạo nông thôn của địa phương.
Nhờ đó, tính đến cuối năm 2018.
Toàn tỉnh Gia Lai đã có 60 trên 184 xã chuẩn nông thôn mới.
Tổng cục Thủy sản và Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 1.
Vừa phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thanh Hóa.
Đã tổ chức kiểm tra thực tế.
Và tiến hành lấy mẫu xác định nguyên nhân ngao chết.
Ở huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Sau khi có hiện tượng ngao bị chết.
Với diện tích khoảng 30 hectare trên 171 hectare của 30 hộ nuôi.
Tỷ lệ chết từ 50 đến 70.
Tại bãi nuôi ngao xã Hải Lộc, huyện Hậu Lộc.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra thực địa.
Xác định nguyên nhân ngao chết.
Kết quả xét nghiệm mẫu ngao và mẫu nước cho thấy.
Mẫu ngao âm tính với ký sinh trùng Parkinson.
Các chỉ tiêu về định lượng Vibrio ở các mẫu nước.
Và mẫu ngao đều trong ngưỡng giới hạn cho phép.
Không phát hiện các chỉ tiêu kim loại arsen, chì và thủy ngân.
Qua thực tế và kết quả phân tích.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mật độ thả nuôi quá dày.
Không gian sinh sống của ngao bị hạn chế dẫn tới ảnh hưởng tới sức khỏe.
Ngao chết gây ô nhiễm môi trường cục bộ.
Khiến ngao khỏe bị chết theo.
Hiện lực lượng chức năng đang lấy thêm các mẫu ngao chết.
Bùn đất và nước tại khu vực để tiếp tục xét nghiệm.
Nhằm xác định nguyên nhân cụ thể hơn.
Chiều ngày 4 tháng 4, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục làm rõ vụ việc đổ trộm rác thải công nghiệp.
Ra môi trường quy mô lớn tại xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Theo thông tin ban đầu, nhận được tin báo của người dân.
Khoảng 12 giờ ngày 4 tháng 4, lực lượng công an huyện Trảng Bom.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Ngọc Sơn, 21 tuổi.
Điều khiển xe tải mang biển kiểm soát 60 C 30069.
Chở theo hơn 2 tấn rác thải công nghiệp.
Đến đổ trộm tại một khu nhà xưởng ở xã Hố Nai Ba. Làm việc với lực lượng công an, Sơn cho biết.
Gian gần đây, được một người tên là Tuấn thuê chở rác thải công nghiệp trên địa bàn đưa về đổ tại khu vực trên. Kiểm tra khu vực trên, lực lượng chức năng đã ghi nhận có hàng trăm tấn rác thải công nghiệp như.
bắt quả tang đối tượng nguyễn ngọc sơn hai mươi một tuổi
Của tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ. Lễ hội đền Hùng năm Kỷ Hợi 2019 sẽ chính thức diễn ra.
Từ ngày 1 tháng 3 đến ngày mười tháng 3 âm lịch.
Ban tổ chức lễ hội quyết tâm thực hiện tốt năm.
Đó là không ùn tắc giao thông, không để xảy ra kinh doanh nâng giá.
Ép giá, không có người ăn xin, không để xảy ra các hành vi phản cảm.
Không mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo đó, lãnh đạo tỉnh Phú Thọ yêu cầu các đơn vị lực lượng chức năng.
Các huyện, thành phố, thị xã tập trung cao độ tổ chức thành công.
Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2019 với mục tiêu bảo đảm.
Phần lễ trang nghiêm, trọng thể, mang tính cộng đồng sâu sắc.
Tôn vinh giá trị di sản văn hóa thời đại Hùng Vương.
Phần hội phải bảo đảm vui tươi, lành mạnh, văn minh, tiết kiệm.
Thu hút đông đảo nhân dân tham gia.
Theo kế hoạch, lễ hội được tổ chức trong 3 ngày.
Từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì.
Các xã, phường, vùng ven đền Hùng, các di tích thờ Hùng Vương.
Và danh nhân, danh tướng thời Hùng Vương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Và có 3 địa phương cùng tham gia, đó là Cần Thơ, Nghệ An và Sơn La.
Việc hỗ trợ phẫu thuật thay khớp miễn phí cho những bệnh nhân nghèo.
Để họ sớm có thể vận động và đi lại là hết sức nhân văn và cần thiết.
Những ngày cuối tháng 3 và đầu tháng 4 năm 2000.
Tổ chức Operation Walk và Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Phối hợp tiến hành đợt phẫu thuật nhân đạo thay khớp háng, khớp gối.
Cho nhiều bệnh nhân nghèo có bệnh lý tại khớp háng và khớp gối.
Có chỉ định thay khớp nhân tạo.
Chương trình phẫu thuật nhân đạo này được tổ chức và thực hiện thường niên.
Vào khoảng thời gian tháng 3 với số lượng khoảng 100 bệnh nhân nghèo mỗi đợt.
Bởi các bác sĩ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Dưới sự hỗ trợ của các chuyên gia bác sĩ của tổ chức Operation Walk.
Đây là lần năm thứ.
9 tổ chức Open Source lựa chọn bệnh viện 108 là một cơ.
Là một địa chỉ để mà thực hiện các chương trình phẫu thuật nhân đạo.
Thực sự đến giờ phút này thì tôi thấy rằng là có thể cảm thấy rất tự hào.
Khi là một trong những thành viên của Bệnh viện 108.
Một cơ sở tin cậy đối với tất cả những đồng nghiệp trên thế giới.
Operation Work Ireland có một cam kết với Việt Nam rằng.
Sẽ hỗ trợ lâu dài cho Việt Nam trong công tác phẫu thuật thay khớp.
Và hậu phẫu cho những bệnh nhân nghèo.
Chúng tôi biết rằng những bệnh nhân này rất khó khăn để tiếp cận với điều trị.
Hay phẫu thuật khi mắc các bệnh lý buộc phải thay khớp.
Do đó, trong những năm tới, chúng tôi sẽ mở rộng hơn về số lượng ca phẫu thuật.
Và thời gian khám cũng như phẫu thuật cho bệnh nhân nghèo tại Việt Nam.
Để họ có thể sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Qua 2 tuần liên tục thực hiện chương trình của năm hai nghìn.
Với hơn 100 ca bệnh về khớp chỉ định phẫu thuật.
Đến nay, các bệnh nhân đều đã có thể vận động.
Đi lại sau ca phẫu thuật.
Những ca bệnh được phẫu thuật từ thiện lần này đều khó khăn.
Thậm chí là nhiều năm không thể đi lại vận động.
Mọi di chuyển đều phụ thuộc vào người nhà hay sự hỗ trợ của xe lăn.
Như trường hợp của bệnh nhân Chiêm, 68 tuổi.
Bà chịu di chứng từ chiến tranh để lại.
Ảnh hưởng đến hai khớp gối, dẫn tới việc khó khăn trong vận động.
Thậm chí cách đây 5 năm, bà đã hoàn toàn không thể đi lại.
Nhưng chỉ một tuần sau khi được phẫu thuật nhân đạo.
Bà đã có thể chủ động vận động.
Và đi lại.
Được sự quan tâm của bệnh viện cũng như nước bạn sang đến đây.
Thì tôi được rơi vào cái trường hợp này.
Cho nên là hai chân tôi đã được phẫu thuật thành công.
Tôi không biết nói gì hơn hết là một lời cảm ơn tất cả nước bạn.
Cũng như nước nhà đã có một cái tâm huyết để ý đến vợ chồng chúng tôi.
Thì tôi vô cùng phấn khởi.
Những bệnh nhân được phẫu thuật nhân đạo của các đợt đều được chăm sóc hậu phẫu.
Dựa trên tiêu chuẩn dành cho bệnh nhân của các nước phát triển.
Và được cấp phát thuốc điều trị tại nhà sau khi xuất viện.
Trong phần tin quốc tế, EU chính thức miễn thị thực cho công dân Anh.
bùng phát dịch tả lợn châu phi tại đông bắc campuchia

Ủy ban bầu cử Thái Lan quyết định có hai điểm bầu cử sẽ phải kiểm phiếu lại.
Và 6 điểm bầu cử khác phải tiến hành bỏ phiếu lại do số phiếu bầu không nhất quán.
Hai điểm bỏ phiếu bị yêu cầu kiểm phiếu lại ở quận Nam Pông thuộc tỉnh Khon Kaen.
Kết quả kiểm phiếu của hai điểm bỏ phiếu này không khớp với tổng số người đi bỏ phiếu.
Sáu địa điểm bỏ phiếu khác sẽ tiến hành bầu cử lại thuộc các tỉnh Lampiang.
Yasothon, Phetchabun, Phitsanulok và thủ đô Bangkok.
Tại các địa điểm bỏ phiếu này, tổng số phiếu phát ra không khớp với tổng số cử tri đi bầu.
Ủy ban bầu cử Thái Lan dự kiến tổ chức bầu cử lại sau Tết Songkran của người Thái.
Kết quả bầu cử chính thức dự kiến được công bố vào ngày 9 tháng 5 tới.
Kết quả bầu cử chưa được phê chuẩn vì cần thời gian xử lý các khiếu kiện liên quan.
EU vừa thông qua một dự luật cho phép công dân Anh được miễn thị thực ngắn hạn.
Dù có xảy ra trường hợp Brexit không thỏa thuận.
Cụ thể, luật mới sẽ cho phép du khách.
Người Anh được miễn thị thực trong vòng 90 ngày khi vào khu vực tự do đi lại ở châu Âu.
Việc thực hiện luật mới này của EU sẽ phụ thuộc vào phía Anh có áp dụng chính sách tương tự.
Đối với công dân EU hay không, theo nguyên tắc có đi có lại.
Tuy nhiên, phía Anh cho biết sẽ làm như vậy vì luật này nhận được sự ủng hộ rộng rãi.
Việc miễn thị thực được áp dụng đối với các công dân Anh du lịch đến 26 nước.
Thuộc khu vực Schengen trong thời gian lưu trú ngắn, tối đa là 90 ngày.
Tuy nhiên, Ủy ban châu Âu cũng xác nhận.
Vào năm 2021, du khách Anh đến EU sẽ phải trả khoảng 8 đô la cho chương trình ủy quyền.
Và thông tin du lịch châu Âu. Điều này sẽ được áp dụng trong 3 năm nhằm bảo đảm.
Việc nhập cảnh suôn sẻ tại biên giới và sân bay EU.
Bộ Giao thông Vận tải Ethiopia công bố báo cáo bước đầu kết quả điều tra về vụ việc.
Máy bay Boeing 737 MAX 8 của hãng hàng không Ethiopian Airlines gặp nạn vào tháng trước.
Làm toàn bộ 157 hành khách và phi hành đoàn tử nạn.
Báo cáo khẳng định các phi công lái máy bay gặp nạn đã tuân thủ đúng.
Theo quy trình hướng dẫn do hãng sản xuất máy bay Boeing cung cấp.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Ethiopia Mark Dawis Moger đề nghị hãng Boeing nên xem xét lại hệ.
Thống kiểm soát máy bay và chỉ khi nào giới chức hàng không xác nhận vấn đề này đã được giải quyết.
Thì loại máy bay này mới được phép trở lại hoạt động. Mặc dù bà Moger không đề cập trực tiếp.
Tới hệ thống tăng cường tính năng điều khiển bay, còn gọi là hệ thống lái tự động.
Trong trường hợp nguy hiểm, vốn được cho là nguyên nhân gây ra vụ tai nạn.
Song có đề cập tới việc máy bay bị chúi đầu xuống trước khi gặp nạn.
Bộ trưởng Moger cũng nhấn mạnh cuộc điều tra vụ tai nạn máy bay ở Ethiopia không nhằm quy kết.
Trách nhiệm mà mục đích chính là để bảo đảm an toàn hàng không. Các nhà điều tra sẽ tiếp.
Tục phân tích liệu còn có vấn đề nào khác ở dòng máy bay Boeing 737 MAX hay không.
Và tiến trình phân tích có thể mất từ 6 tháng đến một năm.
Viện Nghiên cứu Sản xuất và Sức khỏe Động vật Quốc gia Campuchia đã ghi nhận đợt bùng phát dịch.
Tả lợn châu Phi đầu tiên tại tỉnh Ratanakiri, giáp biên giới với Việt Nam.
Virus tả lợn châu Phi không nguy hiểm đối với con người, song có thể gây tử vong ở các đàn lợn.
Nhiễm bệnh. Kể từ ngày 22 tháng 3 vừa qua, dịch tả lợn châu Phi đã khiến 400 con lợn chết tại.
Làng Somakanin thuộc huyện Oyadap của tỉnh Ratanakiri.
Trong khi 100 con lợn khác đã bị tiêu hủy. Campuchia đã thực hiện các biện pháp nhằm kiểm soát dịch.
Bệnh trong khu vực, đồng thời theo dõi chặt chẽ sự xuất hiện của virus bên ngoài khu vực ảnh hưởng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự buổi sáng của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.